Chị Minh này, thời tiết Bắc Bộ và các trong đó có thủ đô Hà Nội thì cũng đã mưa ẩm mấy ngày hôm nay rồi.
Không biết là cái thời tiết này còn kéo dài đến bao giờ?
Vâng, quả thật là thời tiết mưa ẩm gây khó khăn cho người đi bộ.
Và theo dự báo thời tiết thì không khí lạnh liên tục bổ sung.
Sẽ mang một lượng hơi ẩm lớn từ biển vào trong đất liền.
Dự báo hình thái thời tiết này sẽ còn duy trì cho đến sáng thứ ba tuần tới.
Và trong ngày hôm nay, khu vực Bắc Bộ sẽ còn mưa nhiều.
Vâng, mưa thì đã liên tục trong nhiều ngày thì dễ khiến cho đất đá bở nhão.
Vì vậy bà con sinh sống ở khu vực đồi núi.
Thì cần lưu ý trước các cái hiện tượng thời tiết nguy hiểm như là sạt lở đất.
Không khí lạnh tăng cường xuống miền Trung cũng sẽ gây mưa từ Nghệ An, Quảng Ngãi.
Tuy nhiên, đến trưa chiều ngày hôm nay mưa sẽ giảm dần.
Và mọi sinh hoạt di chuyển của người dân cũng sẽ trở nên dễ chịu hơn.
Trái ngược hoàn toàn thì thành phố Hồ Chí Minh và khu vực Nam Bộ.
Trời nắng nóng, khá là thuận lợi cho việc di chuyển đi lại.
Cũng như vệ sinh nhà cửa trong ngày cuối tuần.